Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại hội đại biểu Phật giáo toàn quốc lần thứ 9.
Nhiệm kỳ 2022-2027 đã chính thức khai mạc với sự tham dự của trên 1.091 đại biểu.
Gồm các chư tôn đức giáo phẩm, tăng ni, cư sĩ, Phật tử Việt Nam trong và ngoài nước.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu tại đại hội.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các bộ, ban ngành trung ương.
Tại đại hội này, các đại biểu sẽ tập trung đề ra phương hướng hoạt động Phật sự trong 5 năm tới.
Thảo luận, đóng góp ý kiến vào 12 mục tiêu Phật sự lớn của giáo hội trong nhiệm kỳ tới.
Các dự thảo văn kiện trình đại hội, suy tôn đức pháp chủ và bổ sung hội đồng chứng minh.
Suy cử Hội đồng trị sự khóa 9, nhiệm kỳ 2021.
Một trong những nội dung quan trọng của đại hội nhiệm kỳ 9 là tiến hành tu chỉnh hiến chương.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam và quyết định một số Phật sự quan trọng khác.
Vui mừng và xúc động khi tới dự Đại hội đại biểu Phật giáo toàn quốc lần thứ 9.
Nhiệm kỳ 2022-2027, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Đảng và Nhà nước luôn quan tâm.
Đến tôn giáo và công tác tôn giáo nhằm bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo của nhân dân.
Đánh giá cao chủ đề của đại hội, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đề nghị với tôn chỉ, mục đích.
Cao cả của Phật giáo với đường hướng hành đạo, đạo Pháp, dân tộc, chủ nghĩa xã hội trong nhiệm kỳ mới.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam tiếp tục tập trung chỉ đạo, tập hợp đoàn kết tăng ni Phật tử Việt Nam.
Ở trong và ngoài nước tiếp tục phát huy những truyền thống yêu nước, gắn bó, đồng hành cùng dân tộc.
Xây dựng tổ chức Giáo hội Phật giáo Việt Nam trang nghiêm, vững mạnh, phát triển, suy tôn, suy cử.
Các quý vị lãnh đạo trong hội đồng chứng minh, hội đồng trị sự là những người tiêu biểu về đạo hạnh.
Và năng lực đại diện cho các hệ phái, vùng, miền xứng đáng.
Là Thạch Trụ, Tùng Lâm, thống nhất tu chỉnh hiến chương phù hợp.
Và đáp ứng yêu cầu hoạt động của giáo hội trong giai đoạn mới, tiếp tục phát huy những giá trị tốt đẹp của Phật giáo.
Khẳng định vị thế của tổ chức Phật giáo duy nhất ở Việt Nam, đại diện cho tăng ni Phật tử Việt Nam.
Ở trong và ngoài nước làm cơ sở để tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp hộ quốc an dân của Phật giáo Việt Nam trong giai đoạn mới.
Chủ tịch nước đề nghị các ban, bộ, ngành trung ương.
Và các cấp ủy, chính quyền địa phương cùng Mặt trận Tổ quốc Việt Nam luôn quan tâm và thực hiện đúng chủ trương.
Chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước đối với tôn giáo, hướng dẫn, giúp đỡ, tạo điều kiện thuận lợi.
Để các tôn giáo nói chung và Phật giáo nói riêng hoạt động tuân thủ pháp luật.
Tạo môi trường sinh hoạt tín ngưỡng, tôn giáo ổn định, lành mạnh trong cả nước.
Tại đại hội, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã trao các phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước.
Tặng các tập thể cá nhân vì đã có thành tích xuất sắc trong công tác phụng sự đạo Pháp và dân tộc.
góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.